Đó thì với trách nhiệm là lãnh đạo cơ quan cảnh sát điều tra thì tôi đã trực tiếp chỉ đạo của đội cảnh sát hình sự cố gắng để chúng ta áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ, chúng ta đấu tranh làm rõ để thu hồi tài sản cho nhân dân. Qua điều tra xác minh, Công an huyện Mộc Châu đã bắt giữ 5 đối tượng gồm Phạm Trường Giang, 40 tuổi, Hạng A Di, 17 tuổi, Hạng A Di, 19 tuổi, cùng trú tại huyện Mộc Châu và Phan Đức Quang, 45 tuổi, Vũ Ngọc Phương, 42 tuổi, cùng trú tại huyện Sơn Tây, thành phố Hà Nội. Thu giữ tang vật gồm một con trâu, một xe ô tô tải loại 1,25 tấn, gần 14 triệu đồng và nhiều tang vật khác.
Cũng với thủ đoạn nói trên, từ tháng 4 năm 2018 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện tổng số 16 vụ.
Trộm cắp 21 con trâu bò tại địa bàn huyện Mộc Châu, Vân Hồ và huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đây là loại tài sản mà có giá trị rất lớn của bà con nhân dân.
Do đó bà con nhân dân lên là hàng ngày đi kiểm tra và chăn thả gần nhà.
Buổi tối thì có thể là đưa về gần nhà để chăn thả hoặc là trông coi và bảo vệ tài sản.
Nhiều trộm cắp phải mang về, tối thì phải mang về chuồng.
Kính thưa quý vị và các đồng chí, thói quen chăn thả trâu bò không có người chăm sóc, trông coi như thế này của người dân nơi đây.
Là đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Chỉ khi nào người dân bỏ được thói quen này và biết tự bảo quản tài sản của mình.
Thì cái việc phòng chống tội phạm trộm cắp mới thực sự hiệu quả.
Vào lúc 20 giờ tối qua, một vụ cháy kho dự trữ vật liệu đã xảy ra trong khu dân cư tại thôn La Thọ 3, xã Điện Hòa, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, người dân tham gia dập lửa nhưng kho vật liệu chứa các vật liệu dễ cháy như gỗ, giấy, nhựa, vải, thùng xăng dầu.
Khiến đám cháy lan nhanh và vượt tầm kiểm soát.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Quảng Nam và Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã điều động gần 20 xe cứu hỏa và hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Đến khoảng h 30 phút ngày ba tháng 9, vụ cháy cơ bản được dập tắt.
Tại hiện trường, toàn bộ kho dự trữ vật liệu đã bị cháy rụi, tuy nhiên rất may là vụ cháy không lan sang các hộ dân cư xung quanh. Tung tin đồn vỡ đê, đối tượng Lương Ngọc Tuấn, 38 tuổi, trú

tuy nhiên rất may là vụ cháy rụi tuy nhiên rất may là vụ cháy rụi
Còn tại tỉnh Sơn La, nhiều tuyến đường quốc lộ và tỉnh lộ vẫn đang ách tắc cục bộ, nhiều địa phương vẫn đang bị chia cắt, chưa thể tiếp cận được.
Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực có mặt trên các tuyến đường để khắc phục sự cố và đảm bảo giao thông.
Trước tình hình mưa lũ vẫn đang diễn biến phức tạp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện lệnh công ty Thủy điện Hòa Bình.
Công ty Thủy điện Sơn La tiếp tục mở thêm một cửa xả đáy vào lúc 13 giờ chiều nay ngày 3 tháng 9.
Đồng thời, tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và các cơ quan có liên quan để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.
Hiện nay thì lưu lượng nước hồ Sơn La đang ở mức cao, khoảng 9.500 m khối một giây.
Mực nước thượng lưu hồ lên nhanh, đang ở mức gần 213 m và khả năng sẽ vượt 213 m trong sáng ngày hôm nay.
Trong khi đó, mực nước Hồ Hòa Bình hiện đang ở mức 115 m.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại xã Triệu Đề, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Trần Ngọc Chính sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Phong, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định truy nã về tội cưỡng đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.